Xưởng quản lý rác thải bền vững tại phường Ngô Mây, thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum được xây dựng với tổng kinh phí hơn 3 tỷ đồng.
Thế nhưng, chỉ sau một thời gian ngắn đưa vào sử dụng đã bị bỏ hoang, gây lãng phí.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Xưởng quản lý rác thải bền vững thành phố Con Tum được đầu tư xây dựng vào năm 2011 trên diện tích hơn 10.000 m2 tại phường Ngô Mây.
Mục tiêu xây dựng xưởng quản lý rác này là nhằm thu gom rác thải tại 3 trên 10 phường của thành phố Kon Tum và trung tâm thương mại thành phố.
Giảm tải cho bãi rác thành phố Con Tum đã quá tải, đồng thời sản xuất phân hữu cơ phục vụ sản xuất.
Từ tháng 11 năm 2012, xưởng sản xuất phân hữu cơ đã được xây dựng xong và đưa vào hoạt động.
Tuy nhiên đến tháng 6 năm 2015, xưởng sản xuất này ngừng hoạt động vì không phân loại đủ rác thải để sản xuất.
Đồng thời phân bón sản xuất ra không bán được dẫn đến thua lỗ.
Sau nhiều năm bị bỏ hoang, một số hạng mục của công trình đã bị xuống cấp nghiêm trọng.